Trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tuy diện tích trồng thanh long không lớn, chỉ khoảng 300 hectare.
Thế nhưng những ngày qua, hàng trăm nông dân, trong đó tập trung chủ yếu ở hai xã Bông Trang và Bưng Riềng.
Của huyện Xuyên Mộc đã hết sức lo lắng khi chứng kiến hàng chục tấn thanh long không có người thu mua.
Chín rục trong vườn.
Nhiều nông dân không khỏi bàng hoàng khi cách đây chỉ khoảng 2 tuần, đầu vụ giá thanh long vẫn ở mức cao.
Vào khoảng 15 đến 20 đồng một kg, rồi bất ngờ giảm mạnh xuống chỉ còn vài nghìn đồng một kg.
Đến thời điểm này, người dân chỉ bán được với giá 1.500 đến 3.000 đồng một kg tùy theo chất lượng quả.
Nhiều bà con nông dân phải thuê xe trở đi một số tỉnh thành phố khác để bán nhưng không thu được là bao.
Hàng chục tấn thanh long cho thu hoạch đã bị vứt không ngoài vườn.
chỉ có bạn có thể tham gia nếu không có niềm tin hãy đăng ký kênh để bấm đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới nhé
Nhưng mà chỉ có cái năm này là năm thảm nhất, quá thảm luôn. Không bán được thì bỏ, xả hết luôn. Long hiện giờ nó đang xuống giá rất là thấp, cho nên là điều này cũng gây ra khó khăn cho cái đời sống sản xuất của một số bà con nông dân là trồng cái thanh long. Rõ ràng là chúng tôi là cũng mong các ngành, các cấp và những ngành chức năng có liên quan thì cũng nên hỗ trợ chúng tôi trong cái trường hợp này.
Về phía bà con nông dân thì cũng vậy, về phía bà con nông dân thì chúng tôi cũng mong rằng là bà con cũng nên là hết sức là tỉnh táo.
Không nên phát triển diện tích một cách ồ ạt nữa.
Thực tế, những năm gần đây, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã có khuyến cáo người dân không mở rộng diện tích trồng thanh long.
Bởi đây không phải là cây có thế mạnh của địa phương.
Tuy nhiên, do dễ trồng, suất đầu tư không cao và học tập nông dân tỉnh Bình Thuận giáp danh.
Nên người dân một số xã của huyện Xuyên Mộc vẫn mở rộng diện tích, bất chấp những rủi ro về biến động giá.